Trong những năm gần đây, hoạt động sinh viên nghiên cứu khoa học là một trong những giải pháp chiến lược của trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Với định hướng tăng cường kỹ năng nghiên cứu khoa học gắn với thực tiễn cuộc sống và xu hướng của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Hoạt động sinh viên nghiên cứu khoa học là cơ hội tốt giúp sinh viên bổ sung những kiến thức còn thiếu ở môi trường đại học.
Hình thành tư duy và phương pháp làm việc khoa học.
Từ đây, các bạn sinh viên đã có nhiều sản phẩm nghiên cứu độc đáo với tính ứng dụng thực tế cao.
Như nghiên cứu thiết kế hệ thống cây tạo giúp cải thiện chất lượng không khí trong nhà.
Robot giúp việc nhà tự động, chế biến tích hợp chấu thành các sản phẩm sinh học.
Những kết quả nghiên cứu này thực sự gây ấn tượng không chỉ với hội đồng giám khảo, đông đảo sinh viên Bách khoa.
Mà còn thu hút sự quan tâm đầy hứng khởi của các cơ quan, doanh nghiệp trên cả nước.
Kết quả trong năm vừa qua là một kết quả theo tôi đánh giá là rất tốt.
Nó có rất nhiều các cái kết quả vừa mang tính hàn lâm nhưng có những kết quả đã định hướng.
Ứng dụng và hướng rất nhiều vào những nhu cầu của xã hội.
Sự tăng trưởng đó sẽ tiếp tục, đây là theo một chu trình của rất nhiều năm rồi, tiếp tục tăng lên.
Và cái mà như tôi nói là quan trọng nhất đối với môi trường đại học, môi trường đào tạo đặc biệt.
Những nghiên cứu thì rèn luyện các em tư duy, cái phương pháp làm việc, cái cảm hứng.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội hình thành mạng lưới các câu lạc bộ khoa học đa dạng.
Phong phú ở hầu khắp các mảng chuyên môn sâu, tạo điều kiện hỗ trợ các bạn sinh viên đặt nền móng.
Cho những đề tài khoa học thiết thực, phát triển nguồn nhân lực trong nước.
Trong cuộc thi sinh viên nghiên cứu khoa học ấy thì nhà trường đã hỗ trợ một phần về chi phí các thiết bị.
Qua cuộc thi này thì sinh viên được làm thực hành nhiều hơn cũng như là hiểu những cái kiến thức đã học ở trường.
Ngoài ra các thầy đã hỗ trợ rất là kỹ về mặt lý thuyết cũng như là các cái hướng dẫn về viết báo.
Viết báo cáo cũng như là làm poster, làm cách nào để thuyết trình.
Bài khoa học của mình thật là mạch lạc và chi tiết.
Hoạt động nghiên cứu khoa học trong sinh viên là yếu tố quan trọng để phát triển hài hòa và gắn kết chặt chẽ.
Giữa nghiên cứu cơ bản, nghiên cứu ứng dụng và nghiên cứu triển khai.
Từ đó tạo ra trí thức mới, sản phẩm mới, cải tiến quy trình công nghệ, nâng cao năng suất, chất lượng cho sản phẩm.
Thúc đẩy hơn nữa tiềm năng sáng tạo trong sinh viên.